Tin quốc tế, mới đây Bộ trưởng Benny Gantz, thành viên nội các của chiến tranh Israel nhận định cuộc chiến hiện đang diễn ra chủ yếu ở chiến trường dải Gaza ở miền Nam nhưng cũng có thể nổ ra ở miền Bắc hay là một số nơi khác và sẽ kéo dài trong nhiều tháng.
Trong chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Joe Biden đến Tel Aviv ngày hôm qua, phía Israel cũng cho rằng cuộc chiến phía trước sẽ rất khó khăn và có thể kéo dài nhiều tháng và cần sự hỗ trợ của Mỹ để đảm bảo cho Israel trụ vững trong khu vực.
Trong khi đó, phía Israel có dấu hiệu điều chỉnh chiến thuật đánh Hamas theo hướng lâu dài và thận trọng hơn.
Cũng trong ngày hôm qua 19 tháng 10, Bộ Y tế ở dải Gaza do phong trào Hồi giáo Hamas kiểm soát thông báo.
Ít nhất 3.785 người đã thiệt mạng và 12.493 người khác bị thương ở Gaza kể từ khi Israel bắt đầu ném bom giải đất ven biển này.
trong khi đó bộ tình trạng khẩn cấp nga ngày hôm qua mười chín tháng mười cho biết đã gửi hai mươi bảy tấn hàng viện trợ cho người dân tại giải gaza và số hàng trên sẽ nhanh chóng được chuyển từ ai cập tới vùng lãnh thổ này